Liên quan đến nhóm đối tượng thu tiền bảo kê của hàng trăm người bán hàng rong và tiểu thương ở Đồng Nai mà truyền hình nhân dân đã phản ánh.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Cửu và cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 3 tháng đối với 7 đối tượng để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Theo điều tra ban đầu, Loan Cá cầm đầu nhóm đối tượng thực hiện thu tiền bảo kê của hàng trăm người bán hàng.
Hộ kinh doanh ven khu công nghiệp Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu. Cơ quan điều tra đang tiếp tục làm rõ hành vi của các đối tượng liên quan còn lại để xử lý theo quy định của pháp luật.